Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã tới thủ đô Antananarivo của Madagascar.
Bắt đầu chuyến tham dự hội nghị cấp cao Pháp ngữ lần thứ 16 từ ngày 26 đến ngày 27 tháng 11 năm 2015.
Theo lời mời của Tổng thống Cộng hòa Madagascar Henry Rajao Narimam Pianina và phu nhân.
Ra đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân tại sân bay quốc tế Ivato.
Có Thủ tướng Madagascar Olivier Mahafaly Solonandrasana.
Lãnh sự danh dự Việt Nam tại Madagascar Eric Nadarali và phu nhân.
Đại diện ban tổ chức hội nghị cấp cao Pháp ngữ lần thứ 16.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hà Kim Ngọc, Đại sứ Việt Nam tại UNESCO.
Đại diện cá nhân của Chủ tịch nước bên cạnh Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ Lê Hồng Phấn.
Đại sứ Việt Nam tại Mozambique kiêm nhiệm Madagascar Nguyễn Văn Trung.
Quan hệ giữa Việt Nam và cộng đồng Pháp ngữ ngày càng được cải thiện và phát triển hơn trong 30 năm qua.
Đặc biệt trong thời kỳ bị bao vây.
Cấm vận, Việt Nam đã tranh thủ được nhiều sự giúp đỡ, hỗ trợ quý báu của cộng đồng Pháp ngữ về nguồn vốn, chất xám và kỹ thuật.
Đồng thời, cộng đồng Pháp ngữ là diễn đàn để Việt Nam triển khai chính sách đối ngoại.
Là kênh để tranh thủ tăng cường quan hệ song phương với một số thành viên phát triển.
Với việc tổ chức thành công hội nghị cấp cao lần thứ 7 vào năm 1997 tại Hà Nội.
Việt Nam đã có đóng góp quan trọng vào việc thể chế hóa hoạt động chính trị.
Đề cao hợp tác kinh tế bên cạnh các lĩnh vực chính trị, văn hóa, ngôn ngữ và giáo dục đào tạo.
Việt Nam hiện được xếp thuộc nhóm đang phát triển nòng cốt.
Có tiếng nói đối với việc hoạch định và triển khai chiến lược hợp tác của cộng đồng Pháp ngữ.
Những năm gần đây, Tổ chức Pháp ngữ Quốc tế và cơ quan thực thi đã phối hợp với một số nước thành viên Pháp ngữ.
Thực hiện nhiều dự án tại Việt Nam.